Bản tin tiếp tục với các tin tức về an ninh trật tự.
Vờ mua hàng, nam thanh niên đã dùng dao đâm nữ chủ tiệm tạp hóa và cướp tài sản.
Đối tượng đã bị công an tỉnh Hưng Yên bắt giữ khi lẩn trốn tại nhà riêng sau khi gây án.
Vụ án xảy ra tại xã Dương Quang, thị xã Mỹ Hào, tỉnh Hưng Yên vào chiều ngày hôm qua.
Chỉ sau 3 giờ đồng hồ gây án, nghi phạm là Trịnh Quốc Oai sinh năm 2000.
Trú tại huyện Văn Lâm, tỉnh Hưng Yên đã bị bắt giữ khi đang lẩn trốn tại nhà.
Cơ quan công an thu giữ trên người đối tượng hơn 4,6 triệu đồng, 33 thẻ cào điện thoại.
Một con dao bấm đối tượng khai là hung khí cùng với các vật chứng liên quan.
Đối tượng khai nhận đến cửa hàng tạp hóa của bà Nguyễn Thị Liên.
Dùng dao đâm năm nhát khiến nạn nhân bị thương nặng rồi cướp đi một túi xách bên trong có nhiều tài sản.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hưng Yên đang tiếp tục điều tra xử lý vụ án.
Liên quan đến vụ ô tô cháy nổ trong rừng tràm ở huyện Củ Chi, thành phố Hồ Chí Minh khiến tài xế thiệt mạng.
Cơ quan chức năng đã có thông tin ban đầu về vụ việc.
Chiếc xe bị nổ do công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên dịch vụ công ích huyện Củ Chi đứng tên chủ sở hữu.
Vào trưa qua, tài xế Nguyễn Văn Phú sinh năm 1984 mang xe đi đổ xăng rồi lái xe về nhà ở ấp Chẳng Lắm.
Đến khoảng 14 giờ anh Phú lái xe ra khỏi nhà, đi được khoảng 100 mét thì xảy ra tai nạn cháy nổ ô tô.
Vụ nổ khiến chiếc xe bị hư hỏng hoàn toàn, còn tài xế tử vong tại bệnh viện do bị bỏng nặng.
Vụ việc đang được lực lượng chức năng tiếp tục xử lý.
Còn tại khu du lịch Thác Dreinu, huyện Krông Anna, tỉnh Đắk Lắk cũng vừa xảy ra một vụ tai nạn khiến một người mất tích.
Thông tin ban đầu, vào chiều ngày 4 tháng 11, hai nhân viên của khu du lịch thác Drenu sử dụng ô tô địa hình chở theo 4 khách du lịch đi tham quan.
Khi đến đoạn đường chạy ở mép sông Serepok thì xảy ra sự cố khiến chiếc xe lao xuống sông.
Những người ngồi phía sau đã nhanh chóng nhảy khỏi xe thoát thân.
Riêng chiếc xe cùng tài xế bị nước cuốn mất tích.
Vị trí xảy ra vụ tai nạn cách đập thủy điện Buôn Cốp chừng 2 km. Ngay tối ngày hôm qua là anh em đã triển khai lực lượng xuống đây tìm kiếm. Tuy nhiên là do cái khi xuống đến nơi thì thời tiết nó cũng tối, thì cái việc mà xác định khoanh vùng rất là khó vào trong cái thời điểm mùa lũ.
Đến 16 giờ chiều ngày hôm nay, chiếc xe gặp nạn đã được tìm thấy.
Lực lượng chức năng đang phối hợp với chính quyền địa phương cùng người dân mở rộng phạm vi tiếp tục tìm kiếm nạn nhân.
Đội phòng chống tội phạm thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước phối hợp với công an xã Đồng Tiến, huyện Đồng Phú.
Đã truy đuổi bắt giữ Nguyễn Đình Thuận và Nguyễn Hưng cùng chú tại Bình Phước để điều tra về hành vi liên tiếp trộm cắp ba xe máy chỉ trong vòng một ngày.
Vào chiều ngày hôm qua, khi tuần tra tại phường Tân Xuân, thành phố Đồng Xoài, đội phòng chống tội phạm phát hiện hai thanh niên điều khiển hai xe máy có biểu hiện nghi vấn nên đã bám sát.
Thế vậy các đối tượng tăng ga bỏ chạy. Sau hơn 10 cây số truy đuổi, lực lượng chức năng đã khống chế được cả hai.
Thuận và Hưng khai nhận hai chiếc xe máy đang điều khiển là tang vật vừa trộm được ở khu vực bến xe Bình Phước.
Ngoài hai chiếc xe nói trên, sáng cùng ngày hai đối tượng đã trộm một xe máy SH.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu vừa ra quyết định khởi tố bị can đối với đối tượng Tạ Thị Yến.
Trú tại huyện Đan Phượng, thành phố Hà Nội để tiếp tục điều tra về hành vi làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Và sử dụng con dấu hoặc tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Từ năm 2019, Yến đã đến Bà Rịa Vũng Tàu mua đất làm nhà tại khu dân cư Đồng Nhân, phường Kim Dinh, thành phố Bà Rịa.
Thấy các khu đất ở xung quanh nhà không có người sử dụng, đối tượng thuê người làm giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Đứng tên của Yến và con gái đối với các khu đất này.
Từ cuối năm ngoái, Yến đã chi hơn 6 tỷ đồng để làm giả các giấy chứng nhận quyền sử dụng đất đối với khoảng 35.000 m2 đất.
Đối tượng đã sử dụng một giấy chứng nhận quyền sử dụng đất để vay mượn số tiền 1,1 tỷ đồng.
Sau khi nhận biết hành vi của bản thân là trái pháp luật, đối tượng đã đến cơ quan công an tự thú.
Vào sáng nay tại cửa khẩu quốc tế Tây Trang, tỉnh Điện Biên, tổ công tác đặc biệt của Công an tỉnh Điện Biên tại Lào.
Đã bắt giữ, dẫn giải và bàn giao về nước an toàn một đối tượng có lệnh truy nã đặc biệt nguy hiểm.
Của Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Bộ Công an.
Trước đó vào sáng nay, tại bản Sỉ Bôn Hương, huyện Mường Nan, tỉnh Luông Pha Băng của Lào.
Lực lượng chức năng đã bắt giữ đối tượng trốn truy nã đặc biệt nguy hiểm là Nguyễn Đình Kiên.
Trú tại huyện Yên Mô, tỉnh Ninh Bình. Kiên bị truy nã về hành vi mua bán trái phép chân ma túy.
Và đã có 7 năm lẩn trốn tại Lào.
Thưa quý vị, dù xăng dầu đã có lần tăng giá thứ ba liên tiếp sau phiên điều chỉnh ngày 1 tháng 11 vừa qua.
Tuy nhiên, nhiều người dân Hà Nội vẫn rất chật vật khi phải đi đổ xăng.
Dễ dàng thấy cảnh xếp hàng dài chờ mua xăng, thậm chí nhiều người còn phải đi vài cây xăng.
Mới có thể đổ đầy bình. Ghi nhận của.
Thời sự. 22 giờ 46 phút tại cửa hàng xăng Petrolimex số 19 Thành Công, Ba Đình, Hà Nội.
Vẫn trong tình trạng chật cứng người xếp hàng chờ tới lượt đổ xăng.
Còn tại cửa hàng xăng dầu số 2, đường Vũ Ngọc Phan cũng gặp phải tình trạng quá tải.
Khi người dân ùn ùn kéo vào đổ xăng.
Còn với những cây xăng vắng khách như thế này.
Thì ra đã treo biển thông báo hết hàng, chờ nhập hàng từ bao giờ.
Buổi sáng cuối tuần, thay vì tận hưởng thời gian nghỉ ngơi.
Nhiều người vẫn phải chật vật đi đổ xăng.
Người đi xe máy xếp hàng dài tràn ra lòng đường.
Những gương mặt mệt mỏi, kiên nhẫn chờ đến lượt.
Tuy nhiên, trái ngược với nhu cầu của khách.
Số lượng nhân viên phục vụ chỉ có khoảng 3 người, dù có đến 4 trụ xăng.
Chung là tình trạng này cũng xảy ra cũng cái đây cũng được thời gian rồi.
Nhưng mà nói chung là cũng hơi bất tiện.
Vì mỗi một lần đổ xăng này mất tầm độ chờ lâu khoảng 15-20 phút.
Không hiểu tại sao mà bao nhiêu họng mà bơm.
Mà có một vài họng bán không hết công suất thế nào.
Bác đi hàng ngày, bác đổ hàng ngày mà cảm tưởng như là nó không đủ vật tư bán.
Nguyên liệu sản phẩm bán thế nào.
Dân xếp hàng như là bao cấp.
Cái lượng người xếp hàng để đổ xăng rất đông và cũng chờ thời gian cũng rất lâu.
Thì cũng mong được các cơ quan chức năng là cần phải.
Tìm biện pháp để giải quyết.
Chứ còn cứ tình trạng kéo dài thì đây là một cái cũng tạo nên những cái không tốt.
Trong cái việc lưu thông đi lại và cái nhu cầu của người dân.
Các doanh nghiệp kinh doanh thì sợ lỗ.
Người dân thì đang gặp khó khăn trong việc mua mặt hàng thiết yếu này.
Vì vậy theo các chuyên gia.
Rất cần có những biện pháp cụ thể và kịp thời để giải quyết được triệt để tình trạng trên.
Trong cái quá trình hiện nay cũng phải thông cảm cho lĩnh vực xăng dầu.
Là cái sự giá cả nó biến động một cách liên tục.
Một cách thường xuyên, thậm chí không phải từng ngày mà từng giờ.
Thế thì trước cái thực trạng này thì phải nói thẳng rằng Bộ Công Thương làm rất là quyết liệt.
Mà làm quyết liệt thì chúng ta biết là bằng những biện pháp.
Thứ nhất là tổ chức bằng biện pháp hành chính, biện pháp kinh tế.
Thế thì cụ thể là rút giấy phép, phạt tiền thì đấy là.
Cho nên là nguyên nhân tại sao thì cái nguyên nhân quan trọng của nó là giá trong nước không theo kịp giá thế giới.
Và bản thân mục tiêu của doanh nghiệp vì lợi nhuận, lợi nhuận từ giá.
Liên quan đến vấn đề cung ứng tiêu thụ xăng dầu, Sở Công Thương cho biết Hà Nội hiện đang chịu sức ép lớn về nguồn cung.
Khi phải phục vụ cả một số thị trường lân cận và nhu cầu sử dụng xăng dầu dự tính sẽ tăng đến 15-20% trong những tháng cuối năm.
Để đảm bảo nguồn cung cho thị trường Hà Nội, sở này khẳng định sẽ bám sát tình hình diễn biến xăng dầu trên địa bàn.
Phối hợp với các doanh nghiệp kinh doanh xăng dầu trên địa bàn để cân đối, đảm bảo đưa nguồn cung xăng dầu vào thị trường liên tục, ổn định.
Thưa quý vị, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Đồng Nai vừa phối hợp với Công an tỉnh Bình Dương.
Và công an tp Thủ Đức, tp Hcm triệt phá thành công, bắt hai đối tượng mua bán trái phép chất ma túy liên tỉnh.
Thu giữ gần 500 gram ma túy các loại.
Trước đó, các trinh sát phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Đồng Nai phát hiện đối tượng Quỳnh Phúc Hậu, 41 tuổi.
Trú tp hcm hoạt động mua bán ma túy với quy mô lớn liên tỉnh trên địa bàn Đồng Nai, Bình Dương và tp hcm với số lượng từ 200 đến 500 gram.
Sau một thời gian đeo bám địa bàn, đối tượng, lực lượng trinh sát phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Đồng Nai bắt quả tang Hậu.
Đang tàng trữ trái phép chất ma túy, một gói ma túy đá có trọng lượng gần 400 gram tại đường Thân Nhân Trung, phường Hố Nai, thành phố Biên Hòa.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Hậu, cơ quan công an thu giữ thêm một khẩu súng hoa cải, 3 viên đạn, một bình sử dụng ma túy và hơn 30 gram ma túy các loại.
Do công việc thu nhập không có ổn định, tôi.
Về để sử dụng và nhằm tìm người để tiêu thụ.
Qua điều tra mở rộng, công an đã tiến hành bắt khẩn cấp khám xét nơi ở đối tượng Trần Huy Nam.
Tại một căn hộ ở phường Hưng Thịnh, thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương.
Tại đây, cơ quan công an thu giữ một gói ma túy đá, 18 viên thuốc lắc.
Làm việc với công an, đối tượng Nam khai nhận.
Số ma túy cơ quan công an thu giữ tại nhà do y mua của một đối tượng chưa rõ lai lịch.
Tại tp hcm về để sử dụng dần.
Còn gói ma túy của Hậu là do Nam nhận của một đối tượng chưa rõ lai lịch.
Đi giao cho Hậu thì bị công an phát hiện bắt giữ. Ở cửa cho em vô, em có đưa cho anh Hậu ở đó, rồi đóng cửa lại bắt tài xế chạy thôi. Rồi em có đưa cái bịch đồ cho anh Hậu rồi xong cho đang đi thì em có hỏi anh Hậu là đi đâu, anh Hậu kêu đi Đồng Nai. Thì đi tới cái phường Hố.
Quá trình đấu tranh với cái nhóm đối tượng này thì phải nói là rất là vất vả.
Vì đây là những đối tượng hoạt động lưu động, không ở một nơi cố định.
Và thường xuyên di chuyển trên nhiều địa bàn phức tạp.
Chúng có sự cấu kết móc nối với nhau.
Và hiện nay là phòng ma túy công an tỉnh Đồng Nai đã khởi tố vụ án, khởi tố các bị can.
Và đang tiến hành điều tra mở rộng vụ án.
Được biết, Quỳnh Phúc Hậu có tiền án về tội vận chuyển trái phép chất ma túy.
Còn Trần Huy Nam có tiền án về tội cướp giật tài sản.
Hiện cơ quan công an đang tiếp tục điều tra mở rộng và xử lý các đối tượng.
Theo đúng quy định của pháp luật.
Bệnh viện Nhân dân Gia Định Tp Hcm cho biết vừa phẫu thuật cứu thành công.
Một trường hợp nữ bệnh nhân mang khối u rất lớn, phức tạp ở ổ bụng.
Bệnh nhân được chuyển vào bệnh viện cấp cứu ngay trong đêm với khối u có trọng lượng là 22 kg.
Khiến cho bụng nhìn như là mang bầu lớn và làm cho bệnh nhân không thở được.
Bệnh nhân nữ 18 tuổi là du học sinh đang sinh sống và học tập ở Canada.
Khai thác bệnh sử vào tháng 7, bệnh nhân thấy bụng bắt đầu to dần lên và đau.
Ăn uống kém, cân nặng chỉ 40 kg.
Theo thời gian, tình trạng căng tức không cải thiện, sức khỏe ngày càng suy kiệt.
Nhưng bệnh nhân không đi khám và quyết định về nước.
Ngay sau khi vừa xuống sân bay khuya ngày 26 tháng 10.
Bệnh nhân nhập viện cấp cứu tại Bệnh viện Nhân dân Gia Định.
Kết quả siêu âm cho thấy bên trong bụng bệnh nhân có nhiều nang.
Nhiều vách tạo hốc dịch kích thước lớn tương đương với bụng của một thai phụ 9 tháng.
bệnh nhân nhập viện cấp cứu tại bệnh viện nhân dân gia đình
sau khoảng hai giờ phẫu thuật
Đó là siêu âm là đơn giản nhất.

kích thước trên hình ảnh xô âm thì kích thước khối ô là khoảng từ ba mươi đến khoảng bốn mươi cm
Dính ruột, vì chất nhầy dính ruột.
thì làm ra tôi phải cho chụp cổng hóng tường cổng hóng tường vùng chậu
thì khi mình chụp cổng hóng tường thì thấy xác định là một khối ô nhày

Tồn như mạch, huyết áp hay là chức năng phổi.

và trong quá trình mà cắt thì tụi tôi cũng cắt gọn cái u đó
Sau khoảng 2 giờ phẫu thuật, khối u nặng 7.

và cái tay vòi còn lại thì khả năng sinh sản thì hầu như là có thể sinh sản được bình thường

rồi sẽ hút dịch ra rất nhiều giống như anh tương trình bài rồi cắt cái u đó

Và cái khả năng sinh sản thì do mình vẫn.
Chừa lại cái buồng.
thế nhưng mà về khối hợp đã chi phai của một cái bệnh viện đáng quả
U buồng trứng có thể xuất hiện bất cứ giai đoạn nào, kể cả trong thời điểm trước khi dậy thì.
Nếu để có dấu hiệu mới đi bệnh viện, có thể khối u đã phát triển gây biến chứng nặng.
Do đó, vấn đề tầm soát sức khỏe định kỳ rất quan trọng.
Chị em phụ nữ không nên chủ quan.
Nếu có những dấu hiệu bất thường về kỳ kinh nguyệt.
Nên gặp các bác sĩ phụ sản để được khám và có biện pháp xử lý phù hợp.
Cách đây vài tiếng.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, tác giả Nhật Bản Fuji Motokuji.
Có buổi chính thức giới thiệu ấn phẩm Năng lực thực sự của AI với độc giả Việt Nam.
Dù hai tác giả có nhiều kinh nghiệm về nghiên cứu công nghệ.
Nhưng cuốn sách lần này không xoáy vào kỹ thuật.
Mà mong muốn mang lại góc nhìn thực tế, dễ áp dụng của trí tuệ nhân tạo vào doanh nghiệp.
Cuốn sách Năng lực thực sự của AI là công trình nghiên cứu của cặp đôi tác giả Fujimoto Koji.
Cả hai đều là những nhà khoa học về công nghệ tự động.
Cũng như có kinh nghiệm về quản trị doanh nghiệp.
Tuy nhiên, cuốn sách ra mắt tại Việt Nam sẽ xoáy vào ba khía cạnh phi công nghệ.
Bao gồm việc hiểu rõ bản chất của trí tuệ nhân tạo so sánh với năng lực của con người.
Thứ hai là ứng dụng trí tuệ nhân tạo vào kinh doanh.
Và cuối cùng là lời khuyên để hiểu con người phải tự trau dồi gì.
Để tham gia vào cuộc đua việc làm với chính phát minh của mình.
Với nhiều doanh nghiệp, họ nhìn nhận trí tuệ nhân tạo là chiến lược phát triển.
Nhưng như kiểu phong trào.
Tôi muốn cuốn sách của mình đem lại những nhận định đầu tiên căn bản.
Để từng bước áp dụng vào vận hành kinh doanh, vận hành nội bộ một cách hiệu quả, tiết kiệm chi phí.
Tương lai AI dần thay thế con người là hiển nhiên.
Nhưng tôi khuyên chủ doanh nghiệp cần hoạch định những phần việc có tính rủi ro cao.
Thì vẫn cho con người phụ trách, không nên lệ thuộc vào mức độ phát triển hiện nay của trí tuệ nhân tạo.
Năng lực thật sự của AI là ấn phẩm mới nhất của Fujimoto Koji.
Sau nhiều công trình xuất bản ấn tượng khác như phương pháp data mining.
Máy tính hiểu hoạt động, bản đồ công nghệ 2017-2026, lĩnh vực tài chính marketing.
Trong thời gian ở lại Việt Nam, tác giả người Nhật sẽ tiếp tục tham gia những buổi chia sẻ.
Trò chuyện với sinh viên công nghệ để truyền tải thông điệp sách đến giảng đường.
Tòa án nhân dân tỉnh An Giang đã tuyên phạt bị cáo Trần Trí Mãnh.
ngụ thành phố Châu Đốc 8 năm tù, phạt bổ sung 50 triệu đồng.
Hồng Mỹ Thi, vợ Mãnh, 7 năm tù và ba bị cáo khác trong vụ án cùng về tội sản xuất buôn bán hàng giả.
Theo cáo trạng, năm 2018, Mãnh thành lập công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại và sản xuất Gia Thịnh.
Kinh doanh phụ tùng xe gắn máy và dầu nhất các loại.
Để thực hiện, Mãnh và vợ đặt mua nhớt giả nhãn hiệu Kubota, Castrol, Shell.
Đối với phụ tùng xe gắn máy không nhãn hiệu, Mãnh thuê in các tem, nhãn, vỏ hộp giả nhãn hiệu Honda, Yamaha.
Sau đó Mạnh chỉ đạo nhân viên đem bán cho các cửa hàng trong và ngoài tỉnh.
Với cách thức trên, từ khoảng tháng 6 năm 2019 đến tháng 3 năm 2020.
Mãnh Thi nhiều lần mua nhớt, phụ tùng xe gắn máy giả nhãn hiệu, giả chất lượng.
Với số lượng lớn đem về công ty đóng gói, dán tem giả bán ra thị trường, thu lợi khoảng 300 triệu đồng.
Ngày 2 tháng 3 năm 2021, hành vi bị phát hiện, Mãnh đến cơ quan công an đầu thú.
Khám xét khẩn cấp chỗ ở của Mãnh tại công ty Gia Thịnh.
Lực lượng chức năng thu giữ nhiều tài liệu, vật chứng có liên quan.
Là chủ thể và cũng là mục tiêu động lực.
Chuyển đổi số phải để người dân doanh nghiệp sử dụng dịch vụ công trực tuyến.
Tiện ích xã hội thuận tiện hơn, nhanh chóng hơn và hiệu quả hơn.
Vậy làm thế nào để người dân được thụ hưởng rõ ràng nhất khi sử dụng dịch vụ công trực tuyến?
Tiểu mục đề án 06 vì lợi ích người dân và doanh nghiệp ngày hôm nay.
Sẽ có những phân tích cụ thể về nội dung này qua phần trình bày của biên tập viên.

Truyền đang bị lỗi, hồ sơ tiếp nhận của anh chưa thể xử lý. Bạn ý không nhận được ngay cái kết quả mà mình khai, nên ra cái việc xử lý của các bạn ấy sẽ bị chậm. Chưa được lưu loát lắm, cho nên là công dân cũng đôi khi là làm nhưng mà bị lỗi mạng thì công dân gửi hồ sơ lên thì chúng tôi cũng chưa có phản hồi được ngay. Nhiều thủ tục dịch vụ công trực tuyến chưa được cập nhật kịp thời, như tại phường Vĩnh Hưng, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội. Hiện tại có 180 thủ tục hành chính cấp xã phường được thực hiện trên môi trường điện tử. Tuy nhiên, trên thực tế, chỉ có 98 dịch vụ công trực tuyến được triển khai.
Trong đó, một số lĩnh vực khi tiếp nhận và xử lý vẫn còn gặp khó khăn.
Trước đây khi mình sử dụng hệ thống phần mềm cũ thì cái thủ tục cấp bản sao trích lục.
Như trích lục kết hôn, trích lục khai sinh, trích lục khai tử thì là đã áp dụng mức độ 4 rồi.
Tức là kết quả gửi qua bưu điện đến nhà cho công dân.
Tuy nhiên hiện nay đối với hệ thống dịch vụ công của thành phố Hà Nội mới.
Thì chưa cập nhật và chưa kích hoạt được cái mức độ 4 trên hệ thống.
Do vậy công dân khi đăng ký trên hệ thống mới chỉ biết là dừng lại mức độ 3.
Là công dân đến cơ quan nhà nước nhận kết quả.
Trong một ngày, hệ thống mạng cổng dịch vụ có thể bị treo, nghẽn vài lần.
Đây là tình trạng chung của nhiều phường trên địa bàn Hà Nội.
Cùng với đó là tâm lý và thói quen của nhiều người dân.
Khi có nhu cầu giải quyết thủ tục hành chính vẫn đến trực tiếp cơ quan nhà nước.
Số lượng người mà sử dụng các phương tiện công nghệ thông tin.
Để thực hiện thủ tục hành chính thì cũng còn hạn chế.
Và thứ hai nữa là cái thông tin mà tuyên truyền đến người dân.
Cũng như là những cái tài liệu và hướng dẫn mà để người dân hiểu.
Và thấy được cái hiệu quả của các cái hình thức này thì vẫn còn hạn chế.
Do đó là đến thời điểm này thì bộ phận một cửa của phường.
Cũng như là các bộ phận công chức chuyên môn mà thực hiện nhiệm vụ.
Vẫn bố trí thời gian để tiếp công dân trực tuyến tại bộ phận một cửa.
Câu hỏi đặt ra là cần phải làm gì để thu hút?
Và tăng tỷ lệ người dân sử dụng dịch vụ công trực tuyến.
Hiện nay theo đề án 06 thì sẽ cung cấp 25 dịch vụ công trực tuyến.
Thiết yếu trên môi trường điện tử.
Và đến nay thì người dân, doanh nghiệp đã có thể thực hiện.
Tới 21 dịch vụ công trực tuyến mức độ 3 và mức độ 4.
Vâng, sử dụng dịch vụ công trực tuyến đã dễ dàng và thuận lợi hơn.
Và bằng nhiều cách làm, hỗ trợ, hướng dẫn các kỹ năng.
Để người dân hoàn toàn chủ động tiếp cận và sử dụng dịch vụ công trực tuyến.
Là yêu cầu đặt ra.
Ngay sau đây, hãy cùng tôi thực tế một mô hình điểm đang được triển khai. Thưa quý vị và các bạn, hiện nay thì tôi đang có mặt tại một điểm đăng ký dịch vụ công trực tuyến. Đây là một trong những mô hình điểm được Công an quận Hoàng Mai.
Trực tuyến tại khu dân cư như thế này.
Thì nhằm hướng tới một mục tiêu cao nhất.
Đó là phục vụ tốt nhất cho người dân.
Mỗi công dân thì hoàn toàn.
Có thể chủ động thực hiện các dịch vụ công trực tuyến.
Cần thiết mà không cần.
Phải đến trụ sở cơ quan hành chính như trước đây.
Tránh phiền hà và mất thời gian.
Công sức đi lại.
Từ nay đến cuối năm ấy.
Là chúng ta phải làm tốt 25.
Dịch vụ công thiết yếu để người dân.
Khi người dân tiếp cận thì người dân cảm thấy hài lòng.
Thứ hai là chúng ta phải tiếp tục phát triển.
Những dịch vụ công khác để phục vụ.
Người dân, doanh nghiệp.
Và vấn đề thứ ba tôi cho rằng vô cùng quan trọng.
Chính là chúng ta phải hoàn thành.
Việc nâng cấp hệ thống thông tin giải quyết.
Thủ tục hành chính cấp bộ cấp tỉnh.
Để kết nối với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Phục vụ cho việc chia sẻ các dữ liệu.
Trong giải quyết thủ tục hành chính.
Trong nhiều năm thì người dân.
Ta đã quá quen với cái việc.
Khi mà đi làm một cái thủ tục hành chính gì đó.
Thì người ta phải chứng nhận.
Chứng thực, công chứng.
Rất nhiều các cái giấy tờ khác.
Bây giờ tự nhiên không phải làm.
Cái việc đó đi.
thì chúng ta phải làm cái việc đó đi

Nó chưa quen.
Thì cái này thì sẽ phải hướng dẫn.
Tổ chức cho những người dân thuận lợi nhất.
Thì người ta sẽ làm.
Cái thứ hai nữa là cũng phải nâng cao.
Cái trình độ về cái thông tin.
Cái tin học của cả cán bộ.
Nhưng mà tôi tin rằng với những cái kết quả đó nữa.
Thì cái sự ủng hộ của người dân.
Sẽ cũng là rất lớn.
Theo thống kê đến nay.
Tất cả các bộ ngành địa phương.
Đã có cổng dịch vụ công.
Với việc cung cấp hơn 97.
Dịch vụ công ở mức.
Độ 3 và 4.
Và ngoài những dịch vụ công có tỷ lệ dùng cao.
Thì vẫn còn những dịch vụ có tỷ lệ dùng thấp.
Mục tiêu là phấn đấu từ nay đến cuối năm.
Thúc đẩy tỷ lệ người dân.
Sử dụng dịch vụ công trực tuyến.
Đạt tối thiểu là 30.
Đây là việc làm không dễ, khó.
Nhưng bắt buộc phải làm.
Còn nói một cách đơn giản hơn.
Chỉ khi nào dịch vụ công trực tuyến.
Được người dân doanh nghiệp sử dụng dễ dàng, thuận tiện.
Thì khi đó mới có thể nói đến thành công.
Của đề án 06.
Cũng như công cuộc chuyển đổi số quốc gia.
Phần trình bày của tôi ngày hôm nay xin được tạm dừng tại đây.